Huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản. Vào khoảng 19 giờ ngày 1 tháng 2, lợi dụng sự quen biết và lòng tin, đối tượng Sinh đã gọi điện thoại cho ông Đoàn Thiên Lý, chú thành phố Sóc Trăng, nhờ ông Lý mua xăng đem đến tuyến quốc lộ 60 thuộc ấp Phước Hòa, xã Phú Tân, huyện Châu Thành.
Khi đến nơi, Sinh và một đối tượng đi cùng đã dùng tay và hung khí hành hung ông Lý rồi cướp xe máy bỏ chạy.
Trong quá trình di chuyển, Sinh bị ngã phải bỏ lại xe của ông Lý rồi lên xe của đối tượng đi cùng chạy về hướng thành phố Sóc Trăng.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Châu Thành đã xác định được đối tượng gây án.
Tại cơ quan công an, Sinh đã khai nhận hành vi cướp tài sản của mình.
Riêng đối tượng đi cùng với Sinh đã bỏ trốn, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Tết là dịp để mọi người sum họp bên gia đình, người thân trong không khí đầm ấm.
Song đối với mỗi cán bộ chiến sĩ công an thị trấn Điện Biên Đông, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Thì Tết cũng là lúc nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự luôn đặt nặng trên vai.
Đối với họ, sự bình yên, an toàn của thị trấn, tình cảm thân thương của bà con chính là động lực to lớn giúp họ hoàn thành nhiệm vụ.
Hơn 3 năm gắn bó với thị trấn Điện Biên Đông là quãng thời gian trải qua nhiều cung bậc cảm xúc đối với Trung úy Mai Văn Đạt, Phó trưởng công an thị trấn.
Song niềm vui to lớn nhất là tình cảm mến thương của bà con nơi đây dành cho anh và đồng đội.
Dù có phải đón Tết xa gia đình, nhưng đổi lấy là sự bình yên, an toàn của bà con nơi đây, luôn là mệnh lệnh từ trái tim.
Sau một thời gian thì chúng tôi cũng thấy yêu quê hương Điện Biên hơn.
Tại vì là một thời gian gắn bó và sinh sống với lại người dân nơi đây thì chúng tôi đã có những cái tình cảm rất đặc biệt với lại người dân.
Những cái tình cảm của bà con nhân dân nơi đây thì cũng giúp chúng tôi vơi được.
Đi được cái nỗi nhớ nhà xa gia đình.
đi được cái nỗi nhớ nhà xa gia đình giúp chúng tôi hoàn thành tốt nhiệm vụ hơn
Tết đến xuân về cũng là lúc nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự càng nặng nề.
Bởi đây là thời điểm rất dễ xảy ra các vụ việc gây mất an ninh trật tự.
Mặc dù địa bàn di chuyển khó khăn, thậm chí mất cả một ngày để di chuyển.
Song lực lượng công an thị trấn thường xuyên bám bản, bám làng, thực hiện ba cùng, cùng ăn, cùng ở, cùng làm và đặc biệt cùng nói tiếng dân tộc.
Để kịp thời nắm bắt.
Tâm tư nguyện vọng của bà con, không để hình thành điểm nóng mất an ninh trật tự.
Kể từ khi mà các đồng chí công an chính quy về ấy, thì những nội dung ví dụ như là tệ nạn xã hội.
Đặc biệt là cái nội dung mà liên quan đến cái ma túy chẳng hạn thì đã so với thời điểm trước thì nó cũng có sự giảm thiểu rất là hiệu quả. Cơ bản thì các đồng chí về thì cũng không có cái gì gọi là xa cách cả. Thì các đồng chí về cơ sở thì rất là hòa đồng, rất là dễ gần và đặc biệt là các đồng chí tiếp thu, tiếp nhận các nội dung mà phản ánh của bà con thì rất là nhanh nhạy cũng như là xử lý các nội dung là rất là hiệu quả.
Với tinh thần thức cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi, lực lượng công an thị trấn đều gác lại những hạnh phúc riêng của mình.
Nêu cao trách nhiệm đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự để người dân vui xuân đón Tết. Vẫn như ngày thường, điện thoại vẫn túc trực để kịp thời giải quyết khi có vụ việc phát sinh. Chào anh. Alo, công an thị trấn xin nghe đây. Vâng, vâng, vâng, công an thị trấn tiếp nhận và sẽ xuống địa bàn để xác minh bây giờ. Vâng, thưa quý vị, cũng.
Với quyết tâm đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Ninh đã nêu cao tinh thần trách nhiệm, trực 100% quân số, làm việc xuyên đêm xuyên Tết để đảm bảo an toàn giao thông.
nêu cao trách nhiệm đấu tranh phòng chống tội phạm giữ gìn an ninh giữ gìn an ninh giữ gìn an ninh giữ gìn an ninh giữ gìn an ninh
Bắc Ninh tiếp tục duy trì các tổ kiểm tra, xử lý nghiêm những trường hợp người tham gia giao thông lái xe sau khi uống rượu bia.
Qua kiểm tra, phần đông người dân du khách đều nghiêm túc chấp hành tốt quy định luật an toàn giao thông, tuy nhiên vẫn có một số ít trường hợp vi phạm.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Bắc Ninh trực 100% quân số để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến và địa bàn.
Cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông chấp hành tốt điều lệnh công an nhân dân.
Trong ca tuần tra kiểm soát trên tuyến địa bàn thì cơ bản người dân tham gia giao thông chấp hành tốt khi tham gia giao thông là không sử dụng rượu bia.
Qua đây thì cũng mong là tất cả người dân khi tham gia giao thông là không nên sử dụng rượu bia để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho chính bản thân mình.
Khi mà lực lượng chức năng làm về nồng độ cồn này thì anh thấy như nào ạ?
Chi là tốt, nếu mà làm càng căng càng tốt, cứ uống rượu là không lái xe là ok.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho nhân dân.
Vui Tết đón xuân an toàn, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Ninh đã trực 100% quân số.
Tổ chức tuần tra khép kín địa bàn 24 trên 24 giờ trong các ngày nghỉ Tết.
Đặc biệt trên các tuyến giao thông trọng điểm, vị trí kiểm tra sẽ được thay đổi liên tục, tránh tình trạng báo chốt.
Đối tượng kiểm tra tập trung vào người điều khiển xe máy, xe ô tô.
Trong đó xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn và ma túy với tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Công an thành phố Từ Sơn chúng tôi đã triển khai quyết liệt các cái giải pháp, biện pháp để bảo vệ an ninh trật tự.
Cho từ nay đến các lễ hội đầu năm của 2024, các cái vi phạm về lỗi nồng độ cồn.
Kiên quyết xử lý những hành vi vi phạm này, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Với tinh thần làm việc nghiêm túc hết mình với công việc, không quản thời tiết hay khó khăn.
Trong 5 ngày, từ ngày 29 đến ngày mùng 3 Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Tình hình trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng trên địa.
Bản tỉnh cơ bản ổn định, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã lập biên bản xử lý 186 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Ngoài ra, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã tổ chức các điểm hỗ trợ người dân một số vật phẩm thiết yếu.
Hỗ trợ đồ ăn nhanh, nước uống, mũ bảo hiểm đạt chuẩn, hỗ trợ sửa chữa phương tiện khi cần thiết.
Và bố trí các chốt phân luồng, tránh ủn tắc giao thông trên các tuyến đường.
Đảm bảo mọi phương tiện được lưu thông thông suốt và an toàn.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã số.
Ngày mười bảy tháng mười hai năm 2018 đối với đối tượng Thạch Thị Phan Ni, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại khóm Vĩnh Bình, phường 2.
Thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng về tội tham ô tài sản.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã số 01 ngày 19 tháng 7 năm 2016 đối với đối tượng Trịnh Trường Lâm.
Sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại khóm 2, phường 1, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã số 22.
Ngày 31 tháng 12 năm 2011 của Công an thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Sơn Lâm, còn gọi là Sơn Lên, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Prey Chop, xã Lai Hòa, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Trần Hữu Lợi sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại số 4.
Trên 23 Nguyễn Huệ, khóm 4, phường 9, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
điện tài sản đối tượng trần hữu lợi sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai hộp hậu thương chú tại số bốn trăm ba mươi ba
Tỉnh Sóc Trăng ra quyết định truy nã số 04 ngày 9 tháng 5 năm hai.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi

Nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.